Thoại về vấn đề tôn giáo tín ngưỡng giữa hai quốc gia, góp phần tăng cường hơn nữa mối quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Trong tuần qua, Trung tâm Hoa Kỳ Đại sứ quán Hoa Kỳ đã tổ chức buổi thảo luận.
Với những doanh nhân đã tham dự hội nghị thượng đỉnh doanh nhân toàn cầu.
GES đến từ Việt Nam được tổ chức tại Ấn Độ.
Tại GES, các doanh nhân Việt Nam đã chia sẻ kinh nghiệm với các doanh nhân.
Và nhà đầu tư đến từ các nước trên thế giới.
Họ chia sẻ cách thức mở rộng các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Hoặc tạo ra cơ hội mới cho đầu tư, quan hệ đối tác và hợp tác ở Việt Nam.
Năm đại biểu đến từ Hà Nội đã chia sẻ trải nghiệm của họ tại GES 2015.
Trong một cuộc thảo luận do đại diện lâm thời Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Catherine McClellan điều phối.
Theo thông tin từ Cục Di sản Văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Di sản hát xoan của Việt Nam đã chính thức được UNESCO ghi danh.
Vào danh sách di sản.
Văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Tại phiên họp Ủy ban Liên Chính phủ về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể.
Lần thứ 12 diễn ra sáng nay, ngày 8 tháng 12 năm 2015.
Hát xoan là di sản đầu tiên trên thế giới có sự chuyển đổi đặc biệt.
Từ danh sách di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Sang danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Việc UNESCO ghi danh hát xoan vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại, khẳng định những nỗ lực của các cấp, các ngành.
Và cộng đồng trong việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể của dân tộc.
Những thông tin trong phần tin ngắn đã giúp quý vị có được những thông tin cập nhật trong tuần qua.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị đến với Chuyện Việt Nam với sự dẫn dắt của biên tập viên Hoàng Hà.
chuyện việt nam
Ở bên cạnh tôi ngày hôm nay trong trường quay có rất nhiều các bạn sinh viên đến từ Học viện Báo chí và Tuyên truyền và Học viện Ngoại giao.
Và chắc hẳn là quý vị cũng như các bạn sinh viên ở đây đang rất nóng lòng muốn được gặp gỡ vị khách mời đặc biệt đến với chương trình hôm nay.
Và chúng tôi sẽ không để quý vị phải chờ đợi lâu.
Ông Ngô Duy Ngọ, nguyên Phó Giám đốc Học viện Ngoại giao, Bộ Ngoại giao, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại Cộng hòa Hungary, kiêm nhiệm Cộng hòa Croatia, Cộng hòa Albania và Cộng hòa Bosnia Herzegovina.
Thưa đại sứ, chúng tôi được biết ông vừa là một người thầy và lại vừa là một nhà ngoại giao có nhiều năm kinh nghiệm.
Rất mong ông chia sẻ với khán giả của Truyền hình Nhân dân về vai trò và nhiệm vụ của cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài.
Trước hết khi chúng ta hiểu thế nào gọi cơ quan đại diện của Việt Nam nước ngoài.
Thì cơ quan đại diện Việt Nam nếu mà trong quan hệ song phương thì đó là đại sứ quán.
Nếu mà ở diện đa phương thì đó là gọi là đại diện của phái đoàn.
Ví dụ như là ở New York hoặc là ở Geneva thì đấy không ai gọi là sứ quán mà gọi là phái đoàn Việt Nam tại bên cạnh Liên Hợp Quốc.
Trong quan hệ song phương thì nó ngoài sứ quán ra thì ở những cái tỉnh lớn mà đặc biệt những khu vực mà có nhiều người Việt Nam thì có tổng lãnh sự.
Thì đấy, tất cả những cái đấy người ta gọi là cơ quan đại diện Việt Nam nước ngoài.
Nhiệm vụ đầu tiên của cơ quan đại diện Việt Nam nước ngoài trước hết đó là thúc đẩy.
Cái mối quan hệ song phương giữa cái nước mà chúng ta đến và với lại Việt Nam.
Và để thúc đẩy quan hệ song phương thì điều đầu tiên đó là phải tuyên truyền cái chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Để cho cái nước sở tại mà mình đến họ rất hiểu về đất nước, về con người, về chính sách của Đảng và Nhà nước ta như thế nào.
Đấy là cái điểm thứ nhất.
Cái nhiệm vụ rất là quan trọng.
Đồng thời cái nhiệm vụ thứ hai đó là mình phải cung cấp lại tất cả những thông tin liên quan đến chính sách kinh tế.
Chính trị, xã hội, văn hóa, đặc biệt là chính sách đối ngoại của nước sở tại.
Về cho đất nước của mình để hai bên có thể hiểu nhau và thiết lập cái mối quan hệ hoặc thúc đẩy cái mối quan hệ song phương.
Và cái điểm thứ ba là trách nhiệm của cơ quan đại diện Việt Nam nước ngoài, đó là bảo vệ lợi ích của công dân Việt Nam.
Hoặc là các doanh nghiệp của mình đang kinh doanh ở tại các tại sở tại.
Thì đấy là hai cái nhiệm vụ chính mà cơ quan đại diện phải thực hiện.
Vâng, thưa ông, và trong cái nhiệm kỳ làm 15 năm đại sứ của mình thì ông đã thực hiện nhiệm vụ này như thế nào ạ?
Thứ nhất là trong quá trình.
Hơn 15 năm thì vừa làm đại sứ và những chức vụ khác nhau.
Thì đúng là phải thực hiện những cái trách nhiệm như là nhà nước giao cho mình.
Một là như tôi nói ban đầu, có ba cái nhiệm vụ phải làm rất là tốt.
Và đương nhiên là khi mình đến cái nước sở tại thì mình phải thiết lập cái mối quan hệ rất là tốt với lại chính quyền của nước sở tại.
Thậm chí là những cái mối quan hệ rất là tốt giữa cá nhân với lại các bộ, các ngành hoặc là những các đại diện.
Những người nổi tiếng ở nước mà mình đến.
Để chỉ có như vậy thì mình mới có thể có cái mối quan hệ rất là rộng và qua đó thúc đẩy được cái mối quan hệ song phương giữa nước sở tại với lại tổ quốc của mình. Vâng.
vâng thưa đại sứ thế còn nhiệm vụ của cán bộ ngoại giao trong việc thực hiện những chính sách đối ngoại của đảng và nhà nước thì được thực hiện như thế nào ạ
Nhiệm vụ của cán bộ ngoại giao thì cũng rất là phức tạp, bởi vì khi mà chúng ta ở trong một cái cơ quan đại diện thì có rất nhiều các cái nhiệm vụ khác nhau.
Và thậm chí ở những cái cơ quan đại diện lớn, những cái sứ quán lớn.
Ở các nước mà ví dụ như ở Trung Quốc, ở Mỹ thì cái số lượng nó tương đối đông.
Và họ chia ra làm rất nhiều các lĩnh vực khác nhau và mỗi một người phụ trách một cái phần trong các lĩnh vực đó.
Tôi nói ví dụ có thể là phòng chính trị, phòng kinh tế, phòng văn hóa, thậm chí là phòng báo chí.
Tại vì các anh chị biết là trong các cơ quan đại diện thường là có tùy viên báo chí.
Rồi bây giờ mở rộng hơn khi cái quan hệ của Việt Nam rất là rộng.
Chúng ta gọi là đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ, cho nên là thậm chí trong cơ quan đại diện có rất nhiều các cái bộ, các ngành khác nhau.
Ví dụ như là Bộ Kế hoạch Đầu tư ở một số cơ quan đại diện, có Bộ Nông nghiệp có cơ quan đại diện, Bộ Công Thương.
Và mỗi một người có một nhiệm vụ như vậy thì đương nhiên là sẽ phải hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của mình.
Và ngoài ra, như tôi nói ban đầu đấy, tức là trong cơ quan đại diện bao giờ cũng có một phần người ta gọi là lãnh sự.
Phụ trách giải quyết các vấn đề về lãnh sự liên quan đến công dân của mình cũng như là liên quan đến công dân của các nước khác.
Công dân của nước mà chúng ta đang có mặt tại đó.
Vâng, có thể nói là 15 năm làm ngoại giao là một quãng thời gian khá dài và là một phần của cuộc đời, đúng không ạ?
Và thưa đại sứ, trong nhiệm kỳ đại sứ của ông tại Hungary đồng thời kiêm nhiệm vai trò đại sứ tại Croatia, Bosnia and Herzegovina và Albania.
Thì ông có những kỷ niệm gì đáng nhớ như là một dấu ấn trong nhiệm kỳ làm công tác đối ngoại của mình không ạ? Tôi đã đến Hungary.
Trước đó một vài lần, cái gọi là cái kỷ niệm đầu tiên của chúng tôi đối với Hungary đó là một cái đất nước rất là thanh bình, rất là đẹp và con người cũng là rất là thân thiện.
Ở đây chúng tôi muốn nhấn mạnh thêm một chút là mặc dù là Hungary thay đổi và chuyển sang một chế độ đa đảng.
Nhưng mà dù là đảng theo cái phong trào cánh tả hoặc cánh hữu đều rất là thân thiện với Việt Nam.
Đấy là cái điểm thứ nhất.
Cái điểm thứ hai, cái ấn tượng thứ hai của tôi đến một số các nước kiêm nhiệm.
Ví dụ như Albania tôi thấy.
Tôi đến Paris nó có một cái gì đó rất là giống với Hà Nội của chúng ta.
Cái cách sinh hoạt rồi cái cách tổ chức, con người rất là cởi mở và rất là phóng khoáng.
Và đại sứ vừa mới chia sẻ là con người ở Hungary hay ở các nước rất thân thiện đối với người Việt Nam.
Và tôi thì tôi nghĩ rằng có thể là sự thân thiện đó đến từ công việc, đến từ những cái vai trò thúc đẩy của những cán bộ ngoại giao như ông.
Ông có nghĩ như vậy không ạ?
Đúng là có một phần cái công sức hoặc là cái vai trò của cán bộ ngoại giao.
tôi nói ví dụ như ở hungary
Hungary hoặc một số các nước khác thì chúng ta có quan hệ ngoại giao hơn nửa thế kỷ rồi.
Cho nên cái vai trò hoạt động của cán bộ ngoại giao tại các nước đó trong cả một cái thời gian dài rất là tốt.
Cho nên người dân họ biết về Việt Nam và họ rất quý người Việt Nam.
Thưa ông, thế cộng đồng người Việt ở Hungary và ở các nước ông đã từng làm đại sứ có đông không ạ?
Số lượng cộng đồng người Việt Nam đông nhất ở các nước Đông Âu.
Mà đông nhất đó là ở Đức, ở Nga.
Sau đó là ở Cộng hòa Séc khoảng 70.000 người.
Ở Ba Lan khoảng hơn 40.000 người.
Ukraine khoảng 10.000 người.
Ở Cộng hòa Slovakia hoặc là Hungary thì chỉ hơn 5.000 người một chút thôi.
Vâng, thưa ông, thế ở Hungary hay là ở những nước ông làm đại sứ thì cộng đồng người Việt sống thế nào ạ?
Cộng đồng người Việt Nam mình các nước Đông Âu thì tôi thấy rất là thanh bình.
Cho nên họ kinh doanh họ có nhiều thời gian hơn và tôi nghĩ là thu nhập tốt hơn so với những người đi làm trong công sở hoặc đi làm trong các công ty của nhà nước ở các nước phương Tây.
Ví dụ như ở Hungary thì cái số lượng người mà đánh gôn, chơi gôn ấy, đông nhất.
Không phải là người Hungary, Mà người Việt Nam đứng hai và đông thứ nhất đó là người Hàn Quốc. Là người Việt Nam.
Vâng, thưa đại sứ, tôi nghĩ là trong công việc ngoại giao chắc là có rất nhiều những thử thách đối với một nhà ngoại giao, và đặc biệt là lại là một nhà ngoại giao mà làm đại sứ ở Hungary nhưng lại kiêm nhiệm thêm đại diện cho Việt Nam ở những nước khác nữa.
Thì ông có thể chia sẻ là làm sao ông có thể bố trí thời gian hay là có thể gắng đáng được một khối lượng công việc khổng lồ như vậy ạ?
Khi mà kiêm nhiệm ở một số các nước khác thì đúng là chúng tôi phải chia sẻ cái thời gian.
Để không những cái hoạt động chính thức ở tại Hungary mà còn có thời gian để sang bên các nước kiêm nhiệm.
Ví dụ như là đối với tôi đó là Croatia, đối là Bosnia Herzegovina và Albania.
Trong một năm đấy chúng ta phải chia ra rất nhiều thời gian khác nhau, và thậm chí là đã là đại sứ kiêm nhiệm thì phải tham dự tất cả những cái sự kiện lớn của cái nước mình kiêm nhiệm.
Ví dụ như Quốc khánh, ví dụ như ngày lễ hoặc là ví dụ như là lãnh đạo của các nước mà tôi kiêm nhiệm tổ chức những cái sự kiện thì mình phải tham gia.
Cho nên cái đấy nó nằm trong.
Kế hoạch.
Không thể không đi được.
Đấy là cái điểm thứ nhất.
Cái điểm thứ hai là cũng trong một số nước kiêm nhiệm thì cũng có người Việt Nam của chúng ta.
Cũng có những nước thì rất ít.
Tôi nói ví dụ như Croatia thì chỉ có 4 năm gia đình người Việt Nam sinh sống ở đấy.
Nhưng mà cơ quan đại diện cũng phải sang tiếp xúc và hỏi thăm.
Thậm chí là mình cũng phải quan tâm xem là có sự giúp đỡ gì không.
Và đặt cái đường dây liên hệ của sứ quán với lại người bà con mình ở các nước đó.
Mặc dù là rất ít.
Để nếu như có vấn đề gì xảy ra thì có biết đường.
Mà liên hệ để giúp đỡ và hỗ trợ lẫn nhau.
Phải giữ liên lạc thường xuyên với lại phía bạn.
Đặc biệt là cơ quan Bộ Ngoại giao của bạn.
Để mà phối hợp để thúc đẩy cái quan hệ giữa Việt Nam với các nước khác.
Ví dụ như là Albania là Việt Nam từ lâu giờ chúng ta không có sứ quán.
Cho nên việc của sứ quán Việt Nam hoặc cơ quan đại diện Việt Nam tại Hungary.
Đang phải giữ cái mối liên hệ với Bộ Ngoại giao của Albania.
Để làm sao thúc đẩy cái mối quan hệ giữa hai nước ngày càng phát triển.
Thậm chí là giữa hai nước phải ký kết rất nhiều các hiệp định khác nhau.
Thì đó cũng là trách nhiệm của cơ quan đại diện Việt Nam nước ngoài.
Để hỗ trợ các bộ các ngành ở trong nước làm sao mà kết nối được và với các cơ quan của bạn.
Để mà ký kết các cái hiệp định hoặc là các cái thỏa thuận.
Thưa ông, trong bối cảnh Việt Nam đang hội nhập quốc tế sâu và rộng.
Các chính sách đối ngoại ngày càng cần nhiều sự quan tâm.
Thì các cán bộ ngoại giao hay là những người làm công tác đối ngoại.
Cần phải có điều kiện và yêu cầu gì thêm?
Cái yêu cầu đầu tiên đó là ngôn ngữ.
Trước hết là những tiếng phổ thông nhất đó là tiếng Anh hoặc tiếng Pháp.
Và nếu như chúng ta đến các cái địa bàn mà không nói tiếng Anh, tiếng Pháp.
Thì tốt nhất là chúng ta nên biết cái tiếng sở tại của họ.
Như vậy nếu khi chúng ta biết tiếng thì rõ ràng là cái giao tiếp nó sẽ thuận lợi hơn.
Cái quan hệ với lại sở tại sẽ thuận lợi.
Cái điểm thứ hai mà rất là quan trọng đó là mình phải trung thành với lại cái đường lối và chính sách của mình.
Ra làm đối ngoại mình không thể.
Không thể nói khác với lại cái chính sách của Đảng và Nhà nước.
Hay nói một cách khác là chúng ta phải là những con người mà rất trung kiên.
Vẫn là trung thành và trong bất kỳ một trường hợp nào không có được dao động.
Kể cả trong điều kiện khó khăn nhất thì cái vấn đề Tổ quốc.
Vấn đề dân tộc của mình vẫn phải là hàng đầu.
Đấy là cái đó người ta gọi là cái lập trường về cái bản lĩnh về mặt chính trị.
Đôi khi có những người cũng có thể dao động khi mà cái gọi là phong trào về cộng sản và công nhân quốc tế.
Hoặc là cái phong trào các nước xã hội chủ nghĩa đi vào thoái trào.
Có những người có những cái gọi là dao động.
Nhưng mà đối với cán bộ ngoại giao cái điều đấy là không thể.
Bởi vì nhà nước đã cử ra bên ngoài thì việc đầu tiên đó là phải có một cái bản lĩnh chính trị.
Phải đảm bảo, phải đấu tranh, phải đảm bảo cái lợi ích của dân tộc mình là đầu tiên.
Thưa đại sứ, khi mà sang làm nhiệm kỳ của mình thì ông đánh giá gì về cái khó của ngôn ngữ mà ông cần phải vượt qua?
Ngôn ngữ trước hết, nếu chúng ta mà học ở cái tuổi mà nó tương đối thì lớn.
Thì rất là khó.
Nhưng mà không có nghĩa là không học được.
Bởi vì chúng ta có một thời gian tương đối là dài.
Ít nhất một nhiệm kỳ của một cán bộ ngoại giao ở nước ngoài là khoảng 3 cho đến 4 năm.
Cho nên trong thời gian đó cũng có thể học được một cái ngôn ngữ.
Tại vì mình đang ở một nước sở tại.
Nên là học nó có khó khăn hơn nhưng mà vẫn có thể học được.
Vấn đề thứ hai là gọi là cái tập quán của mình là khác nhau.
Ví dụ văn hóa của người Việt đối với lại các nước châu Âu thì nó rất là khác biệt.
Người Việt chúng ta đôi khi chúng ta gọi là nói to, đi chậm.
Đấy là tôi nói ví dụ đơn giản thế thôi.
Nhưng mà đối với người châu Âu thì nói rất là nhỏ.
Nó nhỏ, rất nhỏ nhẹ.
Rất là nhẹ nhàng và đi rất là nhanh.
Thì đấy là tôi nói ví dụ cái đơn giản nhất là cái khác nhau về mặt văn hóa.
Rồi ngay cả cách sinh hoạt trong hàng ngày nó cũng khác nhau.
Ra bên ngoài thì mình phải cố gắng thích nghi với cái điều kiện văn hóa bên ngoài.
Mình không thể đem cái cách ứng xử của người Việt mình ở trong nước.
Hoặc là cách sinh hoạt hàng ngày của mình trong nước.
Mình ra mình áp đặt, mình sống ở bên nước ngoài.
Cái đấy là cái mà.
Rất là nên tránh.
Thưa đại sứ, đại sứ nói thông thạo mấy thứ tiếng ạ?
Tôi nói được tiếng Nga rất tốt, tiếng Anh rất tốt.
Tiếng Pháp tôi nói tốt.
Chỉ có tiếng Hungary thì tôi nói một chút.
Vâng, đại sứ.
Đấy là quả niềm mơ ước của các bạn trẻ bây giờ.
Khi mà được học ngoại ngữ và nói được nhiều như thế.
Xong đấy là do công việc nó bắt buộc rồi.
Khi mà tôi.
Trước đây tôi học đầu tiên tôi học ở Liên Xô.
Cho nên tôi học tiếng Nga.
Nhưng mà sau đó tôi sang lần thứ hai tôi làm.
Nghiên cứu sinh là tôi học tiếng Anh ở.
Cũng học ở Liên Xô.
Sau đó tôi có sang Anh tôi học một thời gian.
Rồi tôi làm ở Thụy Sĩ.
Tôi làm ở phái đoàn Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc.
Cho nên là.
Tôi học và tôi nói tiếng Pháp.
Tại vì ở Thụy Sĩ thì nó có.
Nước Thụy Sĩ là một quốc gia mà nói bốn thứ tiếng.
Vâng, tôi nghĩ là những chia sẻ của đại sứ làm cho mọi người.
Rất là hiểu rõ hơn về công việc của một nhà ngoại giao.
Và trong trường quay ngày hôm nay thì có rất nhiều những bạn là sinh viên năm cuối.
Của Học viện Ngoại giao.
Cũng như là của Phân viện Báo chí và Tuyên truyền.
Và có thể là một ngày.
khi các bạn ra trường các bạn sẽ là đồng nghiệp của chúng tôi
Hoặc sẽ là những nhà ngoại giao.
Sẽ sang một nước nào đó.
Và các bạn có muốn đặt một câu hỏi gì tới đại sứ ngay tại bây giờ?
Ngay tại trường quay.
Xin mời bạn.
Thưa bác, cháu muốn hỏi là trong bối cảnh toàn cầu hóa như hiện nay.
Thì Việt Nam ta cần phải làm gì để nâng cao cái vị thế của mình ở trên trường quốc tế ạ?
Đương nhiên là để nâng cao vị thế của Việt Nam.
Thì trước hết là cái.
Gọi là cái sức nặng, cái uy tín về mặt kinh tế của Việt Nam trên thế giới.
Nó phải được đánh giá.
Đây là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai đó là Việt Nam chúng ta phải tích cực tham gia vào các hoạt động của quốc tế.
Trên diễn đàn song phương, diễn đàn đa phương.
Và các diễn đàn khác thì phải chứng tỏ được cái vai trò của Việt Nam.
Ví dụ như là diễn đàn của Liên Hợp Quốc chẳng hạn.
Thì những cái hoạt động đó đã làm tăng làm cái uy tín của Việt Nam.
Làm cái hình ảnh của Việt Nam của chúng ta.
Ngày càng được thế giới người ta lại biết đến.
Và được rất là tôn trọng.
Tôi chỉ lấy một cái ví dụ như này để chúng ta thấy là.
Việt Nam chúng ta thực hiện các cái mục tiêu thiên niên kỷ rất là tốt.
Đó là xóa đói giảm nghèo.
Và những cái kinh nghiệm của Việt Nam.
Thì được nhiều nước trên thế giới.
Đặc biệt là các nước trong tổ chức Liên Hợp Quốc tham khảo và học tập.
Vâng, và còn bạn nào có câu hỏi muốn gửi tới đại sứ Ngô Duy Ngọ nữa không?
Bởi vì đây là một trong những cơ hội rất là hiếm.
Chúng ta được gặp một vị đại sứ có nhiều năm kinh nghiệm như vậy.
Rất nhiều cánh tay đã được giơ lên.
Vâng, xin mời bạn.
Thưa bác, cháu được biết rằng mỗi một cán bộ ngoại giao của Việt Nam.
Thì đều sẽ là hình ảnh đại diện cho đất nước khi mà công tác tại nước ngoài.
Vậy thì bác có lời khuyên gì cho chúng cháu?
Là những người sẽ làm công tác đối ngoại trong tương lai không ạ?
Đúng như cháu nói, mỗi một người Việt Nam chúng ta.
Đó là đại diện cho hình ảnh của người Việt Nam nước ngoài.
Bởi vậy mà khi mà các cháu có thể hoạt động.
Trong lĩnh vực đối ngoại hoặc là ngay cả ở Việt Nam chúng ta thôi.
Chúng ta phải luôn luôn phải tự hào về cái việc mình là người Việt Nam.
Chúng ta phải tiếp cận với những cái mới của thế giới.
Đặc biệt là về kiến thức, về tri thức.
Và cái điểm thứ ba đó là phải ngôn ngữ.
Không có ngôn ngữ chúng ta không thể nói được cái gì hay về Việt Nam của chúng ta.
Truyền thống tốt đẹp của Việt Nam thì chúng ta nên duy trì.
Và chúng ta học những cái tốt và những cái đẹp của người khác.
Tiếp thu những tinh hoa của các dân tộc khác.
Để mà áp dụng cho đất nước, cho tổ quốc mình.
Thì tôi nghĩ đấy là cái.
Những cái việc đầu tiên mà khi chúng ta làm trong lĩnh vực đối ngoại.
Chúng ta cần phải hiểu biết và cần phải ý thức được cái điều đó.
Vâng, những chia sẻ hết sức là thiết thực của tiến sĩ Ngô Duy Ngọ.
Đại sứ Việt Nam tại Hungary và các nước châu Âu.
Tôi nghĩ rằng qua những chia sẻ của đại sứ.
Thì có thể mỗi bạn trong trường quay ngày hôm nay.
Sẽ có những cái kế hoạch, những cái dự định riêng cho mình.
Về những lời khuyên hữu ích trong công tác ngoại giao của tiến sĩ Ngô Duy Ngọ.
Rất mong rằng các bạn khán giả trong trường quay ngày hôm nay.
Cũng như quý vị khán giả của truyền hình nhân dân.
Có thể hiểu hơn về những công việc của những người làm công tác ngoại giao.
Những người đã đại diện hình ảnh Việt Nam ở nước ngoài.
Xin trân trọng cảm ơn đại sứ tiến sĩ Ngô Duy Ngọ đã đến với chương trình hôm nay.
Xin cảm ơn anh.
Thưa quý vị, những khoảnh khắc giao thời cuối thu đầu đông se lạnh.
Là quãng thời gian dễ mang lại nhiều cảm xúc nhất cho mỗi con người.

Đối với những người nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Thì đây có lẽ là quãng thời gian giúp cho họ được chiêm ngưỡng.
Những vẻ đẹp rất riêng của thủ đô Hà Nội.
Trong chuyên mục Chuyện xa xứ của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin mời quý vị khán giả cùng đến với những chia sẻ của ông William J. Handriman.
Một người dân Hà Lan đang sinh sống và làm việc tại thủ đô Hà Nội.
Nếu ai đó đã từng đến thủ đô Hà Nội của Việt Nam.
Hẳn sẽ khó lòng có thể quên vẻ đẹp thân quen của những con phố nhỏ.
Mang nhiều dấu ấn kiến trúc Pháp cổ cùng những nụ cười thân thiện.
Những món ăn độc đáo hay cái xe lạnh của những ngày đầu đông.
Dù chỉ đi qua một lần.
Nhưng Hà Nội có thể khiến những người đã và đang ghé thăm vùng đất này.
Có một sự vương vấn khó quên bởi vẻ đẹp riêng biệt vốn có của nó.
Với ông William J. Hendrickman.
Một người dân Hà Lan đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội cũng vậy.
I'm already for 25 years in the hotel business. And
mỗi ba năm tôi đi xung quanh và gặp những người mới những cộng đồng mới
vì vậy cho tôi thật là vui khi có thể tham khảo những cộng đồng mới
It's always nice to experience new cultures, new people, new habits, and the one in
Vietnam, Hanoi is very nice because people are very friendly.
They are.
từ ngày một tôi cảm thấy được chào mừng bởi tất cả đội của tôi
The people in Hanoi.
And what I like the most is in the weekends, if you go out.
tôi thấy nhiều người đang chơi ở khu vực
Really enjoying life.

Từ khi đến Việt Nam với công việc của một doanh nhân.
Ông William J. Hendrickman chưa có nhiều thời gian để đi.
Và khám phá được hết những địa danh nổi tiếng trên giải đất hình chữ S này.
Thế nhưng cảm mến và có một tình cảm đặc biệt đối với đất nước và con người Việt Nam.
Thế nên ngoài công việc bận rộn thường ngày.
Ông thường phối hợp với đại sứ quán các nước.
Cũng như các tổ chức trong và ngoài nước ở Việt Nam.
Tổ chức những chương trình thiết thực và ý nghĩa cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Bởi với ông, việc có thể chung tay cùng với cộng đồng và xã hội.
Giúp đỡ những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Là cách để giúp ông hiểu hơn về đất nước và con người Việt Nam.
Đồng thời cũng là một cách giúp ông có thể hòa nhập với cuộc sống ở một vùng đất.

Ông cũng đang cố gắng học và làm quen với tiếng Việt.
Một trong những ngôn ngữ mà ông cho là khó nhất.
một trong những ngôn ngữ mà ông cho là khó nhất
nhưng điều tốt là người hà nội nói tiếng anh rất tốt
hoặc là tiếng pháp nên tôi có thể thông tin với họ dễ dàng
vì vậy người ở đây cũng có thể nói cho ông những gì họ nghĩ
mùa giáng sinh năm nay là mùa giáng sinh đầu tiên của ông tại việt nam
Mùa Giáng sinh năm.
Này là mùa Giáng sinh đầu tiên của.
Ông tại Việt Nam và cũng là mùa Giáng sinh đầu tiên sau 4 năm.
Ông được trở lại với cảm giác như đang đón Giáng sinh nơi quê nhà.
Với một chút lành lạnh rất riêng của Hà Nội ngày đông.
Bởi vậy có lẽ đây cũng là quãng thời gian mang lại cho ông nhiều cảm xúc nhất.
Vẫn bận rộn với công việc, với những ý tưởng, kế hoạch thường ngày.
thế nhưng mỗi khi có thời gian rảnh rỗi là ông lại tìm cho mình một góc riêng

Để có thể cảm nhận được cuộc sống thanh bình của đất nước và con người Việt Nam.

Ông lại gửi những chia sẻ về Việt Nam của mình.
Tới những người thân trong gia đình và tới cả những bạn bè thân thiết.
Với ông, thủ đô Hà Nội và Việt Nam đã trở thành một địa điểm đẹp.
Ghi lại những dấu mốc trong cuộc đời mình.

tiếp theo chương trình xin mời quý vị đến với chương trình nhắn gửi quê nhà
tiếp theo chương trình xin mời quý vị đến với chương trình nhắn gửi quê nhà

Anh Trung Dũng Facebook Dũng Trung Nguyên mới cùng vợ sang sinh sống và học tập tại Australia.
Muốn nhắn gửi cho cha mẹ hiện đang sinh sống tại Việt Nam.

với lời nhắn như sau
Mọi người ở nhà yên tâm.
Chúng con sang đây đang ổn định dần cuộc sống.
Vợ con vẫn đang đi học đều.
Con trai thì đang được đi học nửa ngày.
Và mọi người đều khỏe mạnh.
Mong bố mẹ giữ gìn sức khỏe và công tác tốt.
Vợ chồng con và các cháu rất nhớ mọi người.
Cháu Thỏ và cháu Ớt muốn nhắn chú Hải, Facebook Văn Hải Nguyễn, hiện đang sinh sống tại Cộng hòa Liên bang Đức với lời nhắn như sau.
Chúng cháu rất nhớ chú, cô Connie và em Leon. Chúng cháu mong chú khỏe mạnh, công tác tốt và Tết này về Việt Nam ăn Tết với chúng cháu.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả cũng như những lời nhắn nhủ cho người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Hoặc qua địa chỉ email tapchign@gmail.com.